Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh ở Bắc Bộ tạm thời suy yếu.
Nên trong 2 ngày tới, nhiệt độ ở Đông Bắc Bộ sẽ có xuống tăng dần.
Và toàn khu vực vẫn ở trạng thái không mưa, tiết trời rét khô hanh.
Sau đó sang đến đêm ngày mùng 4 và sang ngày mùng 5.
Khối không khí lạnh từ phía Bắc có khả năng sẽ tăng cường trở lại.
Khiến cho trời chuyển nhiều mây hơn, xuất hiện mưa nhỏ và nhiệt độ giảm.
Cao nhất là từ 17 đến 20 độ, rét đậm rét hại.
Phía Tây Bắc Bộ, thời tiết trong 3 ngày tới phổ biến là không mưa.
Trời rét, có nơi rét đậm, rét hại.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới sẽ không có nhiều biến động.
Cao nhất hầu hết không quá mức là 22 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Các tỉnh ở phía Bắc miền Trung như là tại Thanh Hóa và Nghệ An.
Thời tiết trong 3 ngày tới khá tương đồng với thời tiết.
Ở các tỉnh vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Với thời tiết chủ yếu là ít mưa và nhiệt độ ở ngưỡng trời rét.
Riêng khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn có mưa, trong đó Thừa Thiên Huế có mưa vừa mưa to.
có nơi mưa rất to.
Nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực sẽ là 18 hai mươi một độ.
Phía Nam có nơi cao hơn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi.
Có thể xảy ra mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to.
Các nơi khác có mưa ít hơn.
Do mưa kéo dài trong nhiều ngày.
Nên nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Còn tiềm ẩn gây ảnh hưởng xấu đến sản xuất.
Và đời sống của người dân nơi đây.
Thời tiết xe lạnh với nhiệt độ cao nhất là 24 hai mươi 27 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Chỉ có mưa rào cục bộ.
Ban ngày trời có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là 26 cho đến 29 độ.
Về đêm và sáng.
Trời xe lạnh, có nơi rét nhẹ.
Khu vực Nam Bộ còn chịu ảnh hưởng.
Của nhiễu động phía Nam.
Nên có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Về chiều muộn và tối.
Nhiệt độ thấp nhất phổ biến 22 hai mươi năm độ.
Và nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Có nơi cao hơn.